Tại trụ sở Trung ương Đảng, Thường trực Ban Bí thư tổ chức hội nghị cán bộ lãnh đạo cấp cao nghỉ hưu.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị.
Sự hội nghị có các đồng chí Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Trương Tấn Sang.
Nguyên Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Nguyên Phó Chủ tịch nước, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ, nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Bộ trưởng và tương đương, đại diện lãnh đạo Ban Tổ chức Trung ương, Ban Tuyên giáo Trung ương và Văn phòng Trung ương Đảng.
Hội nghị đã nghe các đồng chí ủy viên Bộ Chính trị báo cáo một số vấn đề nổi bật thời gian qua về kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh, công tác đối ngoại, công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Tại hội nghị, các đồng chí cán bộ lãnh đạo cấp cao nghỉ hưu đã đóng góp nhiều ý kiến tâm huyết, trách nhiệm với Đảng, Nhà nước.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cảm ơn.
Và chúc các đồng chí nguyên là cán bộ cấp cao của Đảng, Nhà nước mạnh khỏe, trường thọ, minh mẫn, tiếp tục đóng góp nhiều hơn nữa cho Đảng, cho đất nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định những kết quả đã đạt được trong thời gian qua, đặc biệt là năm 2018.
Là sự nỗ lực chung của toàn Đảng, toàn dân, của cả hệ thống chính trị và đặc biệt có sự đóng góp rất quý báu của các đồng chí nguyên lãnh đạo, các đồng chí lão thành, các đồng chí lãnh đạo trong hệ thống chính trị. Các đồng chí không những chỉ là ủng hộ mà còn cho ý kiến, góp ý. Nhiều đồng chí gặp riêng, góp rất cụ thể.

Có đồng chí thì góp trực tiếp, có người thì không có điều kiện ấy thì cũng ủng hộ bằng những việc làm hết sức cụ thể. Xin chân thành cảm ơn tất cả các bác, anh, các chị, các đồng chí.
Trân trọng lắng nghe, tiếp thu ý kiến đóng góp tâm huyết chân thành của các cán bộ nguyên là lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước đã nêu tại hội nghị.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cũng nêu rõ, tình hình luôn luôn đổi mới, đòi hỏi phải tiếp tục đổi mới cả lý luận và thực tiễn.
Mong muốn các đồng chí nguyên.
Cán bộ lãnh đạo cấp cao tiếp tục đóng góp kinh nghiệm, trí tuệ, cùng Đảng, Nhà nước lãnh đạo, chỉ đạo phát triển kinh tế xã hội đất nước, xây dựng Đảng vững mạnh. Tình hình mới với những đặc điểm.